Nhân kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước và kỷ niệm 133 năm ngày Quốc tế Lao động.
Tối qua tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra chương trình nghệ thuật đặc biệt mang tên.
Thành phố Hồ Chí Minh khát vọng người sáng tương lai.
Đến dự chương trình có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Được dàn dựng công phu với những giọng ca hào hùng, những lớp múa trong ánh sáng và âm thanh hiện đại.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt Thành phố Hồ Chí Minh khát vọng người sáng tương lai là một bản anh hùng ca của dân tộc.
Xuyên suốt chặng đường 20 năm của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước cho tới thắng lợi hoàn toàn ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Đặc biệt, trong số khách mời có 3 nhân chứng là những chiến sĩ trên chiếc xe tăng 390 đã húc đổ cổng Dinh Độc Lập ngày ấy.
Chương trình cũng đề cao nét nhân văn của chiến thắng 30 tháng 4, đó chính là khát vọng hòa bình của dân tộc.
Chương trình nghệ thuật đã thu hút đông đảo các tầng lớp nhân dân thành phố tới thưởng thức, mở đầu cho kỳ nghỉ lễ trọng đại năm nay một cách ý nghĩa.